Trong khi đó tại Hà Nội, Công an quận Hà Đông cũng vừa cho biết sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phá thành công ổ nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với hình thức bán vé máy bay giá rẻ.
Các đối tượng đánh vào tâm lý ham lợi nhuận của các bị hại để thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là một trong những ổ nhóm hoạt động lừa đảo quy mô trên không gian mạng.
Bị triệt phá tại địa bàn thủ đô Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 6 năm 2023, đối tượng Nguyễn Đức Tùng cầm đầu đường dây.
Đã thuê một số đối tượng chưa có việc làm, thông thạo chuyên môn về tin học công nghệ.
Để làm việc với mức lương cao nhất lên đến 100 150 triệu đồng một tháng.
Sau đó, Tùng đã trực tiếp quản lý, hướng dẫn nhân viên thao tác thực hiện hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Với phương thức thủ đoạn mới rất tinh vi, mua hàng nghìn tài khoản Facebook ảo trên mạng xã hội.
Giao cho các nhân viên quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Đăng bài cần tuyển dụng cộng tác viên bán vé máy bay toàn quốc.
Sau đó tự tạo giao dịch thành công để người bị hại tin tưởng, mắc bẫy và chuyển tiền.
Đặc biệt với mức chiết khấu 20% tổng số tiền.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với quy mô lớn.
Ngày 19 tháng 12, khi đang thực hiện hành vi.
Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện tại hai trung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân và Hà Đông.
Viết một số văn bản xong rồi em đưa xuống dưới để cho các bạn ấy tìm hiểu.
Sau đó thì sẽ có những cộng tác viên giả để vào đăng ký. Đấy.
Sau khi đăng ký thì những cộng tác viên giả đấy thì lại đặt vé, đặt tiền để mua vé của cộng tác viên thật.
Xong cộng tác viên thật thì sẽ bị tin đấy là có khách hàng thật, nhưng mà thực ra là cộng tác viên giả.
Giả làm bị hại.
Nhóm chim mồi đấy, sau khi mà các đối tượng đã liên hệ được các bị hại.
Thì cùng phối hợp, có đối tượng thì tư vấn, có đối tượng thì giả làm cái nhân viên.
Sau đó là làm cho cái bị hại là tin tưởng, chuyển tiền.
Và sau khi chuyển tiền xong là các đối tượng chặn số điện thoại, xóa Zalo, xóa Facebook.
Cơ quan công an cho biết số tiền chiếm đoạt được.
Tùng xóa dấu vết bằng cách chuyển qua sàn mua bán tiền ảo mở tại nước ngoài.
Gây khó khăn trong quá trình điều tra xác minh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2023 đến khi bị bắt.
Đã lừa được nhiều người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt được khoảng 20 tỷ đồng.
Và chỉ trong một ngày khai thác nóng, Công an quận Hà Đông đã xác minh làm rõ được 10 bị hại.
Tại nhiều địa phương bị chiếm đoạt số tiền khoảng 1,2 tỷ đồng.
Để mở rộng mô hình hoạt động lừa đảo.
Thì đối tượng cầm đầu đã thuê và tuyển dụng một số nhân viên mới.
Và hướng dẫn cho các nhân viên mới để thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Bằng các hình thức là hướng dẫn qua bảng như thế này.
Qua vụ việc là cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông cũng khuyến cáo.
Với người dân và các cơ quan tổ chức khi mà giao dịch trên mạng là phải hết sức cảnh giác.
Đặc biệt là khi chuyển tiền hoặc là giao dịch.
Việc mua bán trên mạng là phải biết được cái địa chỉ các công ty.
Địa chỉ được cá nhân thì chuyển tiền và giao dịch trên mạng.
Theo cơ quan công an, nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đối tượng cũng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Mỗi căn hộ chỉ thuê và hoạt động khoảng từ 2 đến 3 tháng.
Đáng chú ý, đối tượng đã chọn địa điểm là các căn hộ trung cư khép kín.
Có lực lượng bảo vệ quản lý kiểm soát chặt chẽ để hoạt động.
Hiện công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với 14 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu xử lý các đối tượng có liên quan.